Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 36 bị cáo.
Vụ án thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội khi mà dự án chỉ mới đưa vào khai thác.
Nhưng đã có rất nhiều điểm bị hư hỏng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc vận hành khai thác.
An toàn khi tham gia giao thông và gây bức xúc trong nhân dân.
Sáu bị cáo trong vụ án này đều bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Bao gồm hai phó tổng giám đốc Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào, cùng nhiều bị cáo nguyên là giám đốc.
Phó giám đốc ban quản lý dự án, nguyên giám đốc gói thầu, nguyên giám đốc ban điều hành liên danh gói thầu.
Mặc dù mới được đưa vào khai thác nhưng đã có rất nhiều điểm bị hư hỏng.
Kết luận giám định cho thấy chất lượng công trình xây dựng thuộc giai đoạn 1 của dự án.
Không đảm bảo chất lượng theo tiêu chuẩn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án.
Quá trình thi công, nghiệm thu, các bên liên quan đã không thực hiện đo nghiệm thu cường độ mặt đường.
Trên các lớp vật liệu hoàn thành, không đo hệ số thấm của lớp bê tông nhựa tạo nhám.
Để đánh giá chất lượng công trình xây dựng sau khi thi công.
Dẫn đến không kiểm soát được chất lượng hạng mục công trình xây dựng nhưng đã ký nghiệm thu.
Đề nghị đưa công trình vào khai thác sử dụng.
Và các đơn vị có liên quan không có phương án, biện pháp chỉ đạo cụ thể để ra soát, kiểm tra.
Loại bỏ vật liệu không đảm bảo chất lượng, dẫn đến cả 7 gói thầu đều sử dụng đá.
Tại các mỏ đá này làm vật liệu xây dựng các lớp cấp phối đá răm và bê tông nhựa các loại.
Mặc dù các hạng mục công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng nhưng chủ đầu tư.
Và các đơn vị có liên quan đã nghiệm thu thanh toán hơn 811 tỷ đồng cho các đơn vị thi công dự án.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong một tháng.
Thông tin từ Sóc Trăng.
Khi lực lượng thi công công trình tiến hành triển khai đặt cống tạm B3 trên kênh Cây Me.
Thuộc ấp Vĩnh Thạnh B, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu.
Tỉnh Sóc Trăng, nhiều đối tượng đã chống đối cản trở.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng này đã bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 10, một nhóm đối tượng đã đến ngăn cản.
Chửi bới hành hung không cho đơn vị tiến hành thi công.
Mặc dù được lực lượng chức năng tuyên truyền giải thích, yêu cầu giải tán.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục có những hành động chống đối.
Khi lực lượng chức năng đi qua cầu kênh Cây Me để triển khai phương án bảo vệ.
Một số đối tượng ngăn cản không cho đi qua, dùng tay và cây đánh liên tiếp vào người cán bộ chiến sĩ công an.
Các đối tượng còn lại sử dụng ống tuyếp sắt, cây cừ tràm và đá ném vào lực lượng chức năng.
Ngoài ra các đối tượng còn mang theo hai bình ga loại 12 kg đặt tại điểm đặt cống.
Dọa sẽ cho nổ và đưa đường dây điện xuống kênh để ngăn cản thi công.
Vụ việc làm cho 13 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu bị thương.
Trong đó có hai đồng chí bị thương nặng phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội do thiếu hiểu biết về pháp luật.
Và có những yêu cầu đền bù không hợp lý dẫn đến vi phạm pháp luật.
Bất ngờ kiểm tra ngôi nhà của một người dân trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường có 20 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc, trong số này có.
10 người là nữ. Kiểm tra xung quanh chiếu bạc và trên người những người có liên quan.
Tạm giữ hàng chục bộ dụng cụ để đánh bạc và gần 14 triệu đồng.
Qua xác minh, hầu hết các đối tượng là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Hiện tất cả đã được chuyển về cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Nam Định và các tỉnh thành phố trên cả nước.
Nội dung vụ án như sau.
Vào tháng 11 năm 2020, Cao Thị Hoài, chú tại tỉnh Nam Định, lập Facebook Trần Mai Thu Thảo.
Sau đổi tên là Mai Mai.
Trên trang Facebook, Cao Thị Hoài đăng tải các bài viết kêu gọi các nhà hảo tâm trên cộng đồng mạng.
Ủng hộ quyên góp tiền từ thiện dùng vào việc mai táng các thai nhi bị bỏ rơi.
Trẻ em bị bệnh hiểm nghèo và có hoàn cảnh khó khăn.
Thực chất Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện.
Sau khi nhận tiền từ các nhà hảo tâm.
Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào cần giúp đỡ.
Hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Công an tỉnh Nam Định khuyến cáo ai đã từng quyên góp tiền cho Cao Thị Hoài.
Qua số tài khoản ngân hàng Agribank 3200205398430.
Hãy chủ động liên hệ với phòng cảnh sát hình sự gặp đồng chí Phạm Thái Dương.
Số điện thoại 0912 722 387 để được hướng dẫn giải quyết.
Nếu sau ngày 26.
tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định không nhận được thông tin liên hệ của bị hại.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định sẽ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nam Định.
Tịch thu số tiền từ thiện mà bị can Cao Thị Hoài chiếm đoạt để sung công quỹ nhà nước.
Cũng liên quan đến một công trình giao thông được nhiều người quan tâm.
Đến nay nhiều người dân thủ đô đã đến nhà ga để trải nghiệm.
Vì là mới hoạt động nên khó tránh khỏi phát sinh các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Chính vì vậy, để bảo đảm an ninh an toàn cho toàn bộ tuyến tàu điện chạy qua.
Các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã chủ động các phương án, giải pháp.
Để giữ gìn an ninh trật tự, chống ủn tắc tại 12 nhà ga của tuyến.
Ngay từ đầu giờ sáng, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường sắt.
Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tp Hà Nội tuần tra tại nhà ga.
Để đảm bảo an toàn giao thông, phân luồng, chống ủn ứ.
Đồng thời tuyên truyền người dân đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hàng ngày thì đội cảnh sát giao thông đường sắt bố trí hai đồng chí tuần lưu nắm tình hình.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông đường sắt trên 12 nhà ga.
Và chủ yếu tập trung ở ga Cát Linh và ga Yên Nghĩa.
Phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nắm tình hình trên tàu, dưới ga.
Và tất cả những tuyến đường sắt đi qua.
Dọc tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông có 12 nhà ga.
Chạy dọc qua các quận Đống Đa, Thanh Xuân, Nam Tử Liêm, Hà Đông.
Do vậy, công an các đơn vị có tuyến đường sắt đô thị chạy qua.
Cũng phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự.
Và các lực lượng chức năng để đảm bảo an toàn giao thông, phòng chống trộm cắp, móc túi.
Đối với cái trên nhà ga này thì thường xuyên là chúng tôi sẽ bố trí cán bộ.
Ở trên địa bàn ga để bảo vệ đảm bảo an ninh trật tự này.
Quan sát này và tuyên truyền cho bà con về an ninh trật tự này.
Và thứ hai nữa là trong cái quá trình trực ở đây.
Ví dụ có cái vấn đề gì mà nó có liên quan đến an ninh trật tự.
Ví dụ như là trộm cắp móc túi.
Thì có thể chúng tôi coi như là có các cái biện pháp giải quyết và ngăn chặn ngay.
Trong những tình huống khẩn cấp và bất ngờ.
Thì đội cảnh sát giao thông đường sắt phối hợp chặt chẽ với công an các quận Hà Đông.
Đống Đa thì ngay lập tức là bố trí lực lượng phản ứng nhanh.
Phối hợp chặt với cả Metro Hà Nội và công ty đường sắt, các công ty đường sắt.
Để khắc phục ngay hậu quả, đảm bảo giao thông thông suốt và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới, người dân đã quen với loại hình vận tải mới này.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung kiểm soát chặt.
Đề phòng các lỗi vi phạm gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông đường sắt.
Như lái tàu, phụ lái tàu.
Nhân viên phục vụ chạy tàu sử dụng nồng độ cồn hoặc các chất kích thích.
Bán hàng rong trên tàu, nhà ga, mang chất dễ cháy, dễ nổ, vũ khí lên tàu.
Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304.000 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon Vin Kham Pa Sợt và Tích Sĩ Hạp Pan Nha.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật có liên quan khác.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an cũng đã đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án.
Vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, hoạt động của loại tội phạm này ngày càng tinh vi và manh động.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng, ghi nhận của phóng viên INTV tại địa bàn huyện Thống Nhất.
Sau khi ăn nhậu xong, cả nhóm 7 người của Đinh Thanh Sang quê Thanh Hóa.
Nghề nghiệp tự do, thuê một phòng ở khách sạn để sử dụng ma túy.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Thống Nhất đã tiến hành kiểm tra.
Bắt giữ nhóm đối tượng của Sang cùng tăng vật ma túy.
Đối với Sang, dù không bị bắt tại chỗ nhưng biết mình không thể thoát được.
Nên Sang đã ra đầu thú.
Tôi đưa cho Đạt tổng số tiền là 4 triệu. Tổng số tiền là 4 triệu để và nhờ Đạt đi mua ma túy để sử dụng.
Sau khi đưa cho Đạt thì tôi có đi uống nước, đi uống nước thì khoảng 1 giờ tôi có quay lại để sử dụng ma túy.
Sau khi sử dụng đến khoảng 3 giờ thì tôi có về nhà nghỉ.
Nghỉ thì khoảng 7 giờ sáng hôm sau thì có nghe thông tin là cả nhóm đã bị công an bắt giữ.
Thì tôi biết là không thể trốn tránh được trách nhiệm của mình nên tôi đã lên cơ quan công an để đầu thú.
Bản thân nghiện ma túy, đối tượng Nguyễn Kim Phượng, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy.
Với số tiền 400 đồng, Phương đã mua được một lượng ma túy về sử dụng và bán cho con nghiện.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Phương đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng tăng vật là ma túy.
Khang có lên chỗ khúc đường cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Đợi một người phụ nữ bán ma túy cho bị can.
Bị can mua 400 ngàn, người phụ nữ đưa cho bị can một bịch với lại hai tép nhỏ.
Bị can về, bị can có lấy sử dụng một ít ở cái bịch trên ba ga xe.
Rồi còn bao nhiêu thì Khang bỏ lại chỗ cũ.
Dù trong giai đoạn giãn cách covid mười chín.
nhưng tình hình tội phạm và tên ám ma túy trên đại bàn huyện thống kỳ
Huyện Thống Nhất vẫn diễn biến phức tạp.
Đã xuất hiện các hoạt động chứa chấp sử dụng, tổ chức trái phép chất ma túy từ các nhà cho thuê.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện triệt phá 41 vụ.
Sáu đối tượng liên quan đến các vụ vi phạm pháp luật về ma túy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 33 vụ, 70 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 31 đối tượng với số tiền hơn 27 triệu đồng. Nhất là tham mưu cho huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các cấp các ngành.

Giáo dục các người cộng đồng không phạm tội và không sử dụng ma túy. Thứ ba, làm tốt công tác quản lý đối tượng nghiện tại cộng đồng theo Nghị định 111 của Chính phủ.
Vận động các đối tượng nghiện tự nguyện cai nghiện tại trung tâm cai nghiện cộng đồng huyện.
Lập hồ sơ đưa các đối tượng nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Và đồng thời phối hợp với công an các huyện, thành phố giáp ranh.
Quản lý tốt các đối tượng có khả năng điều kiện phạm tội và các đối tượng nghiện.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tội phạm này.
Thứ tư là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy theo đúng quy định của pháp luật.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng để đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 11 vừa qua, khi bà Nguyễn Thị Lán đang ngủ một mình ở nhà.
Tại thôn Lạc Thủy, xã Đông Kết, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một đối tượng nam giới đột nhập vào nhà, dùng dây chói tay, dùng rẻ bịt miệng.
Cướp đi một điện thoại di động và số tiền 2 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu phối hợp với công an xã Đông Kết.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, tổ chức điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Dương.
trú tại huyện Khói Châu là đối tượng gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đã tạm giữ Nguyễn Văn Dương và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản, khi bị phát hiện.
Đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Isen Bia, chú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 20 tháng 9, Ysen mang theo dao và kìm cắt sắt.
Đến nhà Itopit Mlo, chú cùng địa phương để rủ đi trộm cắp.
Cả hai sau đó đến xã Giang Cang, huyện Crong Bông.
Sau khi đột nhập vào ba tròi dãy không trộm cắp được tài sản có giá trị.
Hai đối tượng tiếp tục đến nhà bà Mai Thị Hoa, chú tại xã Giang Cang.
Yterpit đứng ở ngoài cảnh giới.
Còn Ysen đột nhập vào trong.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị anh Nguyễn Duy Tân, con trai của bà Hoa phát hiện hô hoán.
Ysen ngay lập tức rút dao đâm một nhát vào bụng của anh Tân.
Khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ, thương tích bốn mươi năm.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà dân để trộm cắp.
Nhưng bị phát hiện truy đuổi nên bỏ chạy về nhà.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý Yterpit Mlo theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An cho biết.
Đang thụ lý điều tra hai đối tượng là Huỳnh Hùng Thái và Lê Trường Hận.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Hưng về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 10, anh Trần Thái Hòa và anh Phạm Trí Dũng.
Cùng chú tỉnh Long An đang điều khiển xe máy.
Thì bị một xe máy khác đuổi theo phía sau rồi chặn lại.
Hai đối tượng lạ mặt tự xưng là công an kiểm tra và yêu cầu đi về đồn.
Tuy nhiên, hai đối tượng lạ mặt chở anh Dũng và anh Hòa đến đoạn đường vắng thì dừng lại.
Một đối tượng cầm roi điện chích, đánh và yêu cầu anh Dũng, anh Hòa đưa điện thoại, nhẫn vàng.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Vĩnh Hưng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt được hai đối tượng trên là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an huyện Vĩnh Hưng tạm giữ một xe máy, một con dao tự chế, hai điện thoại di động.
Ba nhẫn vàng, tổng giá trị thiệt hại khoảng 10 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả ở Hà Nội với quy mô lớn.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Trần Hùng, kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ ba trăm linh.
Nay là tổ trưởng tổ 1444 Tổng cục Quản lý Thị trường thuộc Bộ Công Thương.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Trần Hùng trước đó đã bị khởi tố về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án.
Môi giới hối lộ và khởi tố Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ.
Đây là diễn biến mới của quá trình mở rộng điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, hoạt động rất tinh vi.
Đối tượng Vũ Thành Trung quê ở Tiền Giang đã bị bắt tạm giam để điều tra.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo của công ty PC về việc bị lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền gần 110 đô la Mỹ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo đã đột nhập vào hệ thống.
Máy tính nội bộ của công ty PC để đánh cắp thông tin, sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ.
Thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong tỏa tài khoản của công ty này.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng, Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, thông qua mạng xã hội, Hạnh quen biết Uzo Emmanuel.
Hai người này thuê một căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công dân Việt Nam để thuê họ.
Đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
Tôi có quen một người tên là Non Sò và có nói là muốn hợp thức hóa một số tiền từ nước ngoài chuyển về.
Với hình thức là mở công ty để nhận tiền và hướng dẫn cho tôi là tìm người để mở công ty và ăn phần trăm.
Mà tôi sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền mà giao dịch.
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp, nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh để thực hiện hành vi sai phạm.
Vinh đã câu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp do Trung và Dũng làm giám đốc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép vào hệ thống máy tính nội bộ của các doanh nghiệp.
Để đánh cắp thông tin phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã sử dụng cái phần mềm hoặc là cái mã độc để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính của các cái doanh nghiệp.
Mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng. Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Và trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán trong cái hợp đồng vào một cái tài khoản của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Với thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021, chúng đã chiếm đoạt.
Của một doanh nghiệp có trụ sở tại châu Âu 236.000 euro, tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc.
Rồi Vinh có nói em là làm đứng ra làm công ty, nhận tiền từ nước ngoài về.
Em mới thấy như vậy.
Em nhận lời.
Rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty cho em 5 cái.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang 5 người.
Gồm hai nam và ba nữ.
Đang tụ tập để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại số nhà 305B phố Quang Trung, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông đựng ma túy tổng hợp dạng đá còn bám ma túy.
Ống tẩu cuộn bằng tiền, 6 bình khí loại bình khí bóng cười, 20 xác bóng cười.
Một bộ tăng âm loa đài và nhiều tăng vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, những người trên khai nhận Nguyễn Đăng Minh ở 81 phố Lê Thần Tông.
Đường Đông Vệ, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, là người đứng ra tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 18 tháng 11, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt và khám xét nơi ở.
Của đối tượng Nguyễn Anh Tuấn ở trung cư Techco, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ 4 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.

Hiện công an thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Nguyễn Đức Cảnh, chú tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển 12 kg pháo nổ.
Thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Cảnh khai nhận số pháo trên Cảnh mua tại khu vực cầu Việt Trì.
Thuộc thành phố Việt Trì với giá 8 triệu đồng của một người không rõ lai lịch với mục đích để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.